Công an thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng đã có hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Của một số người dân trên địa bàn xã Hòa Bình, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Theo hồ sơ ban đầu, vào chiều ngày 10 tháng 10, hai đối tượng gồm Trương Quốc Khánh 22 tuổi và Võ Trung Bình 28 tuổi.
Cùng chú tại thôn 4 xã Hòa Bình, thành phố Con Tum đã có hành vi xin tiền của một số người dân có lô cao su trên địa bàn.
Vì lo sợ các đối tượng sẽ có hành vi phá hoại cao su của mình nên đã có 5 người dân đưa tổng số tiền là 800.000 đồng cho các đối tượng.
Công an thành phố Con Tum đề nghị ai đã từng là nạn nhân của vụ việc tương tự trên hãy đến cơ quan công an phối hợp trình báo.